Hạ viện Mỹ vừa thông qua dự luật viện trợ trị giá 40 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Qua đó ủng hộ các cam kết viện trợ về quân sự, kinh tế và nhân đạo của Washington đối với Kiev.
Dự luật được thông qua với 368 phiếu thuận và 57 phiếu chống.
Tất cả các phiếu chống đều là của Đảng Cộng Hòa.
Gói viện trợ bổ sung thêm 3,4 tỷ đô la Mỹ viện trợ quốc phòng và 3,4 tỷ đô la Mỹ viện trợ nhân đạo.
Cho Ukraine so với đề xuất ban đầu của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Dự luật sẽ được trình lên Thượng viện trong vài ngày tới.
Nếu được thông qua, đạo luật mới sẽ nâng các khoản viện trợ của Mỹ cho Ukraine.
Lên gần 54 tỷ đô la Mỹ kể từ sau chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại đây.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh một quan chức hàng đầu của Mỹ cảnh báo rằng.
Tổng thống Nga Putin đang chuẩn bị cho một cuộc chiến lâu dài có thể vượt ra ngoài miền đông Ukraine.